Đòi hỏi cần có cơ sở pháp lý để thực hiện hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lan tỏa hình ảnh đẹp về lực lượng công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì lễ đón chính thức và tiến hành hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Tư lệnh Thực thi pháp luật Iran do chuẩn tướng Ahmad Reza Radan.
Tư lệnh thực thi pháp luật Iran làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 5.
Cùng dự có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Tư lệnh Ahmad Reza Radan đã điểm lại những kết quả hợp tác đạt được trên các lĩnh vực hợp tác giữa hai bên.
Để tiếp tục đưa mối quan hệ hợp tác ngày càng phát triển thực chất, đi vào chiều sâu, hai bên nhất trí tăng cường hoạt động trao đổi đoàn các cấp.
Nhất là trao đổi đoàn cấp cao để tìm hiểu nhu cầu, tiềm năng hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Tăng cường trao đổi thông tin và thúc đẩy phối hợp nghiệp vụ, đặc biệt là thông tin về tình hình thế giới và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Đồng thời, phối hợp xử lý các loại tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm liên quan đến công dân hai nước.
Không cho phép bất cứ tổ chức hoặc cá nhân nào lợi dụng địa bàn của nước này để hoạt động chống lại nước kia.
Phối hợp bảo vệ tuyệt đối an toàn các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao, đảm bảo an ninh an toàn cho trụ sở cơ quan đại diện.
Công dân của nước này công tác, học tập, lao động, tham quan, du lịch, hợp tác đầu tư trên lãnh thổ nước kia.
Cùng với đó, đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, nâng cao năng lực nghiệp vụ và ngoại ngữ, tiếng Ba Tư, tiếng Việt.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Tư lệnh Ahmad Reza Radan đã ký bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư lệnh Thực thi Pháp luật Iran.
Tình hình cháy nổ thời gian qua có diễn biến phức tạp, đã và đang gây ra những thiệt hại về người và tài sản.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự, đời sống xã hội.
Thực tế này đòi hỏi.
Cấp thiết phải tăng cường các giải pháp, biện pháp, yêu cầu để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã nhấn mạnh vấn đề này khi trình bày tờ trình.
Dự án luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại phiên họp thứ 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội diễn ra sáng nay.
Tờ trình của Chính phủ nêu rõ, việc xây dựng ban hành luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là thực sự cần thiết.
Để tiếp tục thể chế hóa quan điểm tư tưởng chính sách của Đảng và tăng cường sự lãnh đạo quản lý về công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Bên cạnh đó, hoạt động cứu nạn cứu hộ đối với những tai nạn sự cố thông thường xảy ra trong đời sống hàng ngày.
Mà lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đang thực hiện chưa được quy định cụ thể trong luật.
Chưa đảm bảo đồng bộ thống nhất của hệ thống pháp luật. Do vậy, hoạt động này cần được quy định cụ thể trong luật.
Theo tờ trình, thời gian qua, tình hình cháy nổ còn diễn biến phức tạp, nhất là tại các thành phố lớn.
Các khu đô thị tập trung đông dân cư với nhiều loại hình cơ sở mới xuất hiện.
Đã và đang gây ra những thiệt hại về người và tài sản, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, đời sống xã hội.
Và việc sửa đổi bổ sung các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy hiện nay là để kịp thời tạo cơ sở pháp lý.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy trong thực tiễn.
Thảo luận tại phiên họp, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đều tán thành với sự cần thiết ban hành luật phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ để thể chế hóa chỉ thị số 47 ngày 25 tháng 6 năm 2015 của Ban Bí thư.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Việc xây dựng và ban hành Luật Phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ góp phần khắc phục những bất cập, vướng mắc trong thực tiễn.
Đảm bảo tính đồng bộ, thống nhất của chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước, công tác thanh tra kiểm tra về phòng cháy chữa cháy.
Sau đó các đối tượng dùng bình xịt hơi cay tấn công bắt giữ rồi đưa người này lên xe ô tô trở đến một căn nhà khác tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long và giam giữ tại đây.
Sau đó các đối tượng sử dụng điện thoại của bị hại nhắn tin cho người nhà nạn nhân yêu cầu chuyển 10 tỷ đồng để chuộc người.
Lo sợ gia đình nạn nhân đã chuyển cho chúng 44,5 triệu đồng.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ các đối tượng và giải cứu an toàn cho các bị hại.
Ghi nhận thành tích đặc biệt xuất sắc của các tập thể trong việc phối hợp điều tra.
Truy bắt nhanh các đối tượng trong vụ án, đảm bảo an toàn về mọi mặt.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang đã thưởng cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang 30 triệu đồng.
Phòng kỹ thuật nghiệp vụ và ngoại tuyến công an huyện Châu Thành Nga, mỗi đơn vị 20 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Phước cũng đã tạm giữ nghi phạm vận chuyển hơn 380 kg pháo sau 4 ngày lẩn trốn.
Vào tối ngày 7 tháng 5 tại quốc lộ 13, đoạn thuộc phường Thành Tâm, thị xã Chơn Thành.
Khi bị tổ công tác dừng xe kiểm tra, lái xe đã bỏ chạy thoát thân.
Tiến hành kiểm tra khám xét chiếc xe, tổ công tác phát hiện và thu giữ 220 bệ pháo.
Nghi là pháo nổ và pháo hoa, tổng trọng lượng là 389,6 kg.
Sau khi lập hồ sơ vụ việc và tiến hành truy xét, đến ngày 10 tháng 5.
Lái xe Cao Trí Dũng, chú tại tỉnh Bình Dương đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội do mình thực hiện.